Thưa quý vị và các bạn, tay chân miệng là bệnh khá phổ biến ở trẻ nhỏ và chưa có vaccine phòng ngừa.
Dù được xem là bệnh lành tính và có thể điều trị khỏi hoàn toàn, nếu không phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Bệnh có thể dẫn đến các biến chứng rất nguy hiểm như viêm màng não, viêm não, tổn thương cơ tim, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của trẻ.
Vậy đâu là những dấu hiệu nhận biết, cách xử trí đúng đắn khi trẻ mắc bệnh và các biện pháp để phòng ngừa, hạn chế nguy cơ mắc bệnh cho trẻ?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

bệnh viện đa khoa tâm anh sẽ giải đáp cụ thể trong chương mục sức khỏe ba sáu năm ngày hôm nay
chuyên gia của bệnh viện đa khoa tâm anh sẽ giải đáp cụ thể trong chương mục sức khỏe ba sáu năm ngày hôm nay
bệnh viện đa khoa tâm anh sẽ giải đáp cụ thể trong chương mục sức khỏe ba sáu năm ngày hôm nay